Bộ Y tế đã tổ chức họp báo để thông tin về vụ việc chữa ngộ độc rượu bằng truyền 5 lít bia.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị được báo chí đưa tin vào ngày 10 tháng 1.
Trước thông tin truyền bia giải độc rượu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Theo báo cáo của bệnh viện, sau khi tiếp nhận bệnh nhân nghi ngờ ngộ độc methanol do uống rượu.
Bệnh viện đã tiến hành xử trí cho bệnh nhân theo phác đồ điều trị ngộ độc methanol của Bộ Y tế.
Bên cạnh đó, trong quá trình lọc máu thải độc, các bác sĩ đã sử dụng các biện pháp hỗ trợ khác.
Một trong số đó là truyền bia có ethanol vào dạ dày thông qua ống thông.
Bệnh nhân đã bình phục hoàn toàn và được xuất viện.
Theo hướng dẫn xử trí ngộ độc methanol của Bộ Y tế, lọc máu cấp cứu là biện pháp quan trọng hàng đầu.
Và quyết định việc đào thải methanol ra khỏi cơ thể người bệnh.
Ngoài ra, trong quá trình lọc máu thải độc, ethanol cũng có thể được sử dụng theo đường tiêu hóa.
Để tranh chấp chuyển hóa với methanol có trong máu.
Tuy nhiên, biện pháp hỗ trợ này phải được thực hiện và theo dõi sát sao tại cơ sở y tế có đủ điều kiện.
Theo hướng dẫn chuyên môn và chỉ định của bác sĩ.
Bộ Y tế khuyến cáo sử dụng rượu bia có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Người dân nên hạn chế sử dụng rượu bia.
Khi nghi ngờ có dấu hiệu ngộ độc do uống rượu bia thì phải đến ngay cơ sở y tế để được xử trí, điều trị kịp thời.
Tuyệt đối không được tự ý sử dụng bia để giải ngộ độc do uống rượu bia gây ra.
Không phải cứ uống bia vào là giải độc được rượu.
Nếu đã ngộ độc ethanol có trong rượu bia mà vẫn tiếp tục uống rượu bia có ethanol thì mức ngộ độc càng nghiêm trọng. Tuyệt đối không sử dụng rượu bia không rõ nguồn gốc.
Bia giả vì các loại rượu bia này có thể chứa methanol.